Phòng Y tế thị xã Sơn Tây, Hà Nội ghi nhận ca mắc COVID-19 với lịch sử dịch tễ đi xem bóng đá tại sân vận động Mỹ Đình ngày 11 tháng 11, trận Việt Nam gặp Nhật Bản, được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội công bố vào tối ngày 17 tháng 11. Trao đổi với Thông tấn xã Việt Nam, lãnh đạo phòng Y
hà nội ghi nhận ca mắc covid mười chín với lịch sử dịch tế đi xe mong đá tại sân vận động mỹ đình ngày mười một tháng mười một trận việt nam gặp nhật bản được trung tâm kiểm soát bệnh tật hà nội công bố vào tối ngày mười bảy tháng mười một
Qua truy vết, tại Sơn Tây có 13 F1 liên quan đến trường hợp này.
Lực lượng y tế địa phương cũng đã liên hệ với CDC Hà Nội, các quận huyện để thông báo khẩn và điều tra dịch tễ.
Chính quyền thị xã Sơn Tây đã giao cho trung tâm y tế thị xã phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương truy vết và triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Cộng dồn số ca mắc trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội có tổng số 6.739 ca dương tính, trong đó có 2.428 ca ngoài cộng đồng và 4.311 người đã được cách ly.
Thành phố hiện đang ở cấp độ dịch 2, màu vàng, nguy cơ trung bình. Một tuần trở lại đây, Hà Nội có 3 ngày vượt mốc 200 ca nhiễm COVID-19.
Từ ngày 17 tháng 11, Hà Nội thu dung điều trị các trường hợp nhiễm COVID-19, thí điểm cách ly các F1 tại nhà và tăng cường cách ly, xét nghiệm đối với các trường hợp từ các tỉnh, thành phố đến và về Hà Nội.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin, theo báo cáo của Hà Đông, hôm nay ngày 17 tháng 11, trên địa bàn quận có 17 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 15 ca phát sinh ngoài cộng đồng.
Theo đó, tổng số ca dương tính với SARS-CoV-2 phát sinh trong ngày là 17 trường hợp, trong đó phường Yên Nghĩa 8 ca, Mộ Lao.
Ca, Kiến Hưng và Phú Lãm mỗi địa phương có 1 ca và 2 ca trong khu cách ly Đại Nam, binh đoàn 12.
Cụ thể tại phường Mộ Lao, các ca dương tính với SARS-CoV-2 tập trung ở ngõ 40 đường Vũ Trọng Khánh, tổ dân phố 6, tòa nhà Elite số 112 Trần Phú, tổ dân phố 7.
Phường Mộ Lao đã tiến hành truy vết được 11 trường hợp F1 và 13 trường hợp F2.
Phường Yên Nghĩa, các ca dương tính với SARS-CoV-2 chủ yếu là khu nhà trọ cho những người lao động thuê tại địa phương.
Hai phường đã tiến hành các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 là khoanh vùng, truy vết với các đối tượng có liên quan, đưa F0 đi điều trị và cách ly các trường hợp có liên quan theo quy định, tổ chức phun khử khuẩn khu vực có người mắc COVID-19.
Ngoài ra, sáng nay, phường La Khê đã phát hiện một trường hợp nghi ngờ dương tính với SARS-CoV-2 tại ngõ 9, đường Lê Trọng Tấn, tổ dân phố 7.
Trường hợp này đã có kết quả thử PCR tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông cho kết quả dương tính, hiện đang chờ kết quả xét nghiệm của CDC Hà Nội.
Để đảm bảo việc phòng chống dịch bệnh, phường La Khê đã tạm thời phong tỏa ngõ 9 với 8 hộ gia đình, truy vết, lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ các trường hợp có liên quan gửi CDC Hà Nội.
Trong ngày, phường Vạn Phúc cũng phát sinh một ca dương tính với SARS-CoV-2 ở tổ dân phố 8.
Người này đi từ thành phố Hồ Chí Minh về, phường đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch quy định.
Hiện nay trên địa bàn quận Hà Đông phát sinh nhiều ổ dịch mới, nâng tổng số lên 32 khu vực, địa điểm phong tỏa do có người nhiễm COVID-19.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của quận đã chỉ đạo triển khai thực hiện công điện số 32 trên CDUBND ngày 16 tháng 11 năm 2021 của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn trong tình hình mới.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các phường tăng cường lực lượng giám sát dịch chặt chẽ tại cộng đồng.
Với các thông tin để phát hiện sớm, truy vết, điều tra, xác minh, khoanh vùng dập dịch kịp thời, không để nguồn bệnh lây lan ra cộng đồng.
Tổ chức rà soát điều kiện cách ly y tế các trường hợp tiếp xúc gần F1 tại nhà đảm bảo đúng hướng dẫn của ngành y tế, chỉ đạo tổ COVID cộng đồng, cư dân giám sát chặt chẽ việc chấp hành các quy định.
Biện pháp phòng chống dịch đối với các trường hợp cách ly y tế tiếp xúc gần là F1 tại nhà, tuyệt đối không để lây lan dịch bệnh ra ngoài cộng đồng.
Quản lý kiểm soát chặt chẽ khu vực phong tỏa, không để người dân tổ chức kinh doanh, đi lại giao lưu trong khu vực phong tỏa, tránh tình trạng chặt ngoài lỏng trong.
Tối ngày 16 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam công bố thêm 7 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 4 trường hợp ở phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý là người cùng gia đình được phát hiện thông qua sàng lọc tại cơ sở y tế.
Bốn trường hợp dương tính vừa ghi nhận có bố mẹ làm việc tại khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Trong ngày hôm nay, lực lượng y tế đã khẩn trương truy vết và xác định được khoảng 50 F1.
Điều đáng lo ngại là chùm bệnh này chưa xác định được nguồn lây.
Bác sĩ Trương Mạnh Sức, Giám đốc CDC tỉnh Hà Nam thông tin đến phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống.
Trong ngày 16 tháng 11, Hà Nam cũng ghi nhận hai trường hợp F0 liên quan đến ổ dịch tại công ty cổ phần Happitech Việt Nam, xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm.
Sau khi một công nhân của công ty này có dấu hiệu ho, rát họng, đi khám và có kết quả dương tính.
Sau đó, công ty cổ phần Happitech Việt Nam đã tổ chức test nhanh cho hàng trăm công nhân, người lao động và phát hiện hàng chục trường hợp F0.
Hiện toàn bộ nhà máy của công ty cổ phần Happitech Việt Nam đã được phong tỏa để khoanh vùng, truy vết và ngăn chặn dịch lây lan.
Theo bác sĩ Trương Mạnh Sức, sau 2 tháng bùng phát đợt dịch mới, toàn tỉnh Hà Nam ghi nhận 1.162 trường hợp F0, 10.261 trường hợp F1.
Và 25.500 trường hợp F2.
Đến nay, còn 1.310 F1 đang cách ly y tế, trong đó có 438 người cách ly y tế tập trung và 872 người cách ly tại nhà.
Giám đốc CDC tỉnh Hà Nam cũng cho biết, sáng ngày 16 tháng 11, tỉnh Hà Nam đã triển khai kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ trong độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Loại vaccine tiêm cho trẻ em trong chiến dịch này là vaccine Pfizer.
Theo lộ trình, trẻ từ 15 đến 17 tuổi đang sống và học tập trên địa bàn tỉnh là những đối tượng được tiêm trước tiên.
Trong ngày đầu tiên tiêm, trẻ từ 15 đến 17 tuổi đang học tập tại 4 trường trung học phổ thông gồm.
Trung học phổ thông A Bình Lục, Trung học phổ thông C Bình Lục, Trung học phổ thông A Thanh Liêm, Trung học phổ thông B Thanh Liêm.
Cùng toàn bộ trẻ trong độ tuổi học tại trường dạy nghề, trẻ không đi học đang sinh sống trên địa bàn hai huyện Thanh Liêm và Bình Lục được tiêm phòng.
Tại các điểm tiêm, với sự hỗ trợ của cán bộ y tế, công tác tiêm phòng đã được thực hiện nhanh chóng, đúng quy trình, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Tại mỗi địa điểm tiêm, trung tâm y tế huyện đã bố trí các đội tiêm với phương tiện, thiết bị đảm bảo tiêm đúng, tiêm đủ, tiêm an toàn.
Trẻ đến tiêm đã được kiểm tra thông tin, khám sàng lọc, tiêm và lấy phiếu xác nhận tiêm chủng ngay tại chỗ.
Nhà trường đã phân chia khung thời gian tiêm cho từng khối lớp để hạn chế việc tập trung đông người.
Đồng thời, phân công cụ thể nhiệm vụ cho cán bộ, giáo viên, nhân viên tham gia hỗ trợ tiêm phòng.
Trong các ngày 17, 18 tháng 11, trẻ từ 15 đến 17 tuổi của các huyện Lý Nhân, Kim Bảng, thị xã Duy Tiên, thành phố Phủ Lý.
Và số trẻ còn lại của huyện Bình Lục, Thanh Liêm sẽ được tiêm vaccine phòng COVID-19 theo kế hoạch của tỉnh Hà Nam.
Theo nguồn từ Guardian, công ty Imextech có trụ sở tại Oxfordshire, Anh đã bắt đầu thử nghiệm lâm sàng loại vaccine ngừa COVID-19 mới.
Loại vaccine này có hình thức miếng dán trên da và sử dụng tế bào T để nhanh chóng tiêu diệt các tế bào bị nhiễm bệnh ra khỏi cơ thể.
Do đó ngăn chặn sự nhân lên của virus.
Quá trình nghiên cứu cũng cho thấy vaccine này có thể cung cấp khả năng miễn dịch lâu dài hơn so với các loại vaccine hiện nay.
Ở các loại vaccine COVID-19 hiện tại, các kháng thể được tạo ra bám vào virus và ngăn chúng lây nhiễm sang các tế bào.
Thì ở loại vaccine mới này, các tế bào T sẽ tìm kiếm và tiêu diệt các tế bào bị nhiễm virus.
Những loại vaccine khác như Pfizer, BioNTech và AstraZeneca cũng tạo ra phản ứng tế bào T, nhưng ở mức độ thấp hơn.
Công ty Emerge cũng đã được cơ.
Quan quản lý dược phẩm Thụy Sĩ bật đèn xanh để tiến hành các thử nghiệm ban đầu trên người ở Lausanne.
Bắt đầu từ tháng 1 năm 2022, 26 người tham gia thử nghiệm sẽ được sử dụng vaccine với liều lượng khác nhau.
Dự kiến vào tháng 6 năm 2022 sẽ có kết quả thử nghiệm ban đầu.
Đây là lần đầu tiên cơ quan quản lý chấp thuận đưa vaccine COVID-19 vào thử nghiệm lâm sàng.
Với mục đích duy nhất là tạo ra phản ứng tế bào T trong trường hợp cơ thể không có phản ứng kháng thể.
Những tế bào T sẽ tìm kiếm các tế bào bị nhiễm bệnh và tiêu diệt chúng.
VOV dẫn lời ông Robin Cohen, giám đốc thương mại của công ty Emerge.
Ông Cohen cho biết thêm, các vaccine COVID-19 hiện nay chủ yếu tạo ra phản ứng kháng thể suy yếu dần theo thời gian.
Do đó, cần tiêm vaccine mũi tăng cường để duy trì khả năng bảo vệ chống lại virus.
Vaccine của Emergex hoạt động theo cách khác, bằng cách tiêu diệt các tế bào bị nhiễm bệnh một cách nhanh chóng.
Điều này có nghĩa là có thể cung cấp khả năng miễn dịch lâu dài hơn, thậm chí lên tới hàng chục năm, đồng thời chống lại các đột biến virus tốt hơn.